Mời quý vị và các bạn hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Mới đây, bà Trương Mỹ Lan đã có đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Tạm khép lại phiên tòa sơ thẩm ở giai đoạn một.
Trong bản án sơ thẩm, hội đồng xét xử buộc Công ty Cổ phần Quốc cường Gia Lai.
Công ty Quốc Cường Gia Lai trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng đã được nhận từ bà Trương Mỹ Lan.
Để thi hành nghĩa vụ của bà Lan trong toàn bộ vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, 475 bất động sản liên quan đến công ty Quốc Cường Gia Lai.
Gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng, 147 thỏa thuận bồi thường.
Các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử nhận xét bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng công ty đầu tư Sunnyland.
Công ty Sunny ký hợp đồng.
Hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiến, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Với công ty Quốc Cường Gia Lai giá 14.800 tỷ đồng.
Bà Lan đã thanh toán gần 2.883 tỷ đồng để Quốc Cường Gia Lai tiếp tục bồi thường.
Giải phóng mặt bằng và nhận lại từ công ty này các tờ giấy liên quan đến việc bồi thường.
Giải phóng mặt bằng dự án nêu trên.
Theo hội đồng xét xử, để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước.
Nhưng cũng để đảm bảo quyền lợi của bên liên quan.
Cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc Công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng.
Đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Số tiền gần 2.883 tỷ đồng này là để đảm bảo thi hành án cho Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì công ty Quốc Cường Gia Lai sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Tại thời điểm cuối tháng 12 năm 2023.
Tổng tài sản của Quốc Cường Gia Lai QCG giảm nhẹ xuống 9.500.
85 tỷ đồng.
Sau một năm, lượng tiền mặt của công ty giảm mạnh chỉ còn hơn 28 tỷ đồng.
Đồng thời không ghi nhận khoản đầu tư tài chính ngắn hạn nào.
Các khoản phải thu ngắn hạn giảm 15% về còn 442 tỷ đồng.
Trong số gần 159 tỷ đồng các khoản phải thu dài hạn.
QCG ghi nhận khoản đầu tư 91,5 tỷ đồng vào dự án Tân Phong tại quận 7, tp hcm.
Và hơn 67 tỷ đồng vào đầu tư dự án khu dân cư Phước Kiển.
Bên kia bảng cân đối tài chính.
QCG ghi nhận tổng nợ phải.
Trả là 5.236 tỷ đồng, giảm gần 7% so với đầu năm.
Trong khi đó, 4.292 tỷ đồng là các khoản phải trả ngắn hạn khác.
Bao gồm 2.883 tỷ đồng tiền nhận của Sunny cho dự án Phước Kiển.
Còn lại là các dự án khác.
Đáng chú ý, nhiều bất động sản liên quan Quốc Cường Gia Lai.
Nằm trong 1.237 bất động sản bị kê biên của bà Trương Mỹ Lan trong vụ Vạn Thịnh Pháp.
Đồng thời 147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất thuộc dự án Phước Kiển tp hcm.
Cũng bị cơ quan.
Điều tra tạm giữ. Liên quan đến dự án Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm, 91,6 ha.
Tại Đại hội đồng cổ đông thường niên năm 2023 của Quốc Cường Gia Lai.
Tổng Giám đốc Nguyễn Thị Như Loan đã chia sẻ đáng chú ý.
Cụ thể, vụ tranh chấp giữa công ty và Sunny Iceland tại dự án.
Đã có tín hiệu tích cực hơn vào tháng 5.
Khi Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC có phán quyết.
Quốc Cường Gia Lai đã chấm dứt hợp đồng đúng theo quy định.
Và Sunny Iceland buộc phải hoàn trả lại toàn bộ hồ sơ dự án đã nhận trước đó.
Theo đó, QCG đã nhận về 2.882 tỷ đồng từ Sunny Iceland.
Tuy nhiên, nếu vi phạm hợp đồng, Quốc Cường phải trả toàn bộ số tiền này.
Cộng thêm 50%, tương đương 1.441 tỷ đồng, tổng cộng trên 4.300 tỷ đồng.
Theo QCG, Sunny Iceland đã giao hồ sơ đền bù, giải phóng mặt bằng.
Đối với phần diện tích khoảng 65 hectare tại dự án Phước Kiển.
Cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Mà không có sự đồng ý bằng văn bản hoặc ủy quyền của Quốc Cường Gia Lai.
Năm 2023, khoản lợi nhuận quý tư của QCG đã gánh kết quả cả năm.
Cụ thể, thị trường bất động sản đóng băng do cả tắc pháp lý lẫn vốn.
Khiến Quốc Cường Gia Lai không thu được một đồng nào trong 9 tháng năm 2023.
Theo đó, doanh nghiệp bất động sản của cường đô la lỗ kỷ lục.
Phải cho đến quý tư, doanh thu mới dịch chuyển theo hướng tăng mạnh nguồn thu.
Bất động sản từ 19 tỷ đồng lên 71 tỷ đồng.
QCG theo đó.
Báo lãi dòng là 13,7 tỷ đồng, cải thiện hơn nhiều so với khoản lỗ 9,7 tỷ đồng cùng kỳ.
Và đóng góp lớn vào mức lãi dòng 10,2 tỷ đồng của doanh nghiệp trong năm 2023.
Giảm 68% so với năm 2022.
Kết quả kém sắc nhưng cũng đủ giúp cổ phiếu QCG được cấp margin trở lại.
Trên thị trường, mã bất động sản này đang có đà tăng nóng 78% chỉ trong 2 tháng.
Tuy nhiên, phiên 11 tháng 4, sau những thông tin xoay quanh Vạn Thịnh Pháp.
QCG quay đầu giảm mạnh, mất gần 4% thị giá.
Thưa quý vị, trong phiên xét xử chiều ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan.
Mức án tử hình cho cả ba tội danh đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Và tham mô tài sản.
Với bản án trên, nhiều người thắc mắc đặt ra câu hỏi.
Vậy số phận của núi tài sản khổng lồ của Trương Mỹ Lan sẽ đi về đâu sau phiên tòa sơ thẩm?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Hội đồng xét xử xác định bị cáo Trương Mỹ Lan đã cùng với 84 đồng phạm.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục là 673.849 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử yêu cầu duy trì lệnh kê biên hàng loạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án, trong đó có căn biệt thự cổ tại số 110, 112 Võ Văn Tần.
Tại quận 3, tp hcm.
Theo tòa, hiện chưa thu giữ được sổ đỏ của căn biệt thự này.
Mặc dù con gái của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Là bà Chu Duyệt Phấn đã xin hủy kê biên.
Nhưng xét thấy đây là tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan nên tòa đã bác yêu cầu.
Hội đồng xét xử cho biết, cổ đông công ty sở hữu tòa nhà này thực chất là con cháu của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên đây là tài sản của bị cáo.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo.
Tài sản này, Ủy ban nhân dân Tp Hcm chỉ cho trùng tu, không được thay đổi hiện trạng.
Đối với tòa nhà ở 75 Nguyễn Huệ mà Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cho SCB thuê.
Hội đồng xét xử xác định đây là tài sản của Trương Mỹ Lan nên tuyên tiếp tục kê biên nhằm đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Đối với loạt bất động sản tại các quận 1, quận 7, quận 4, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
Hội đồng xét xử cũng tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ dân sự của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc đã nhận từ Trương Mỹ Lan hơn 6.090 tỷ đồng để.
Hội đồng xét xử cho rằng bị cáo Lan có nghĩa vụ rất lớn phải thực hiện.
Tiền bị cáo đưa cho hai công ty này là tiền từ SCB, do đó hội đồng xét xử cho rằng phải thu hồi về cho SCB.
Nên buộc công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại 6.090 tỷ đồng.
Với tài sản kê biên của bị cáo Trương Huệ Vân, Tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Windsor.
và là cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan. Hội đồng xét xử nhận định bị cáo được bị cáo Lan nuôi nấng từ nhỏ.
Bản chất tài sản là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên tuyên tiếp tục kê biên, đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Số tiền 5,2 triệu USD mà bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Kiêm trưởng đoàn thanh tra tại SCB nhận hối lộ.
Hội đồng xét xử xét thấy tiền này do bị cáo Trương Mỹ Lan rút ra khỏi SCB là công cụ thực hiện hành vi phạm tội.
Nên cần tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Ngoài ra, tòa buộc bị cáo Đỗ Thị Nhàn phải nộp phạt 100 triệu đồng ngoài trách nhiệm hình sự.
Đối với hơn 1.100 mã tài sản còn lại trong vụ án đang thế chấp ở SCB.
Hội đồng xét xử tuyên giao cho SCB tiếp tục quản lý xử lý để thanh toán dư nợ.
Trong số này có một số mã tài sản thuộc sở hữu của bị cáo Trương Mỹ Lan nhưng cho người khác đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử áp dụng xem xét theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Trên tổng số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, thực tế bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt gây thiệt hại hơn 677.000 tỷ đồng.
Tương đương dư nợ của 1.284 khoản vay.
Thực chất bản chất hơn 1.280 khoản vay của SCB, các bị cáo thực hiện không đúng quy định pháp luật.
Số hợp đồng này là phương thức thủ đoạn để bị cáo Lan rút tiền SCB sử dụng.
Do đó, tòa chỉ buộc bị cáo Lan bồi hoàn tiền lãi, toàn bộ dư nợ hơn 1.280 khoản vay được xác định chiếm đoạt.
Gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng cho SCB.
Theo hội đồng xét xử, tính toán khấu trừ phần nghĩa vụ của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella và bị cáo Dương Tấn Trước.
Cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát đã hoàn trả cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục là 673.849 tỷ đồng.
Tòa ghi nhận sự tự nguyện của bị cáo Dương Tấn Trước nộp lại hơn 2.200 tỷ đồng đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Một số cá nhân nhận tiền từ bị cáo trước, nguồn tiền có được từ vụ án.
Tòa yêu cầu phải nộp lại.
Đối với những số tiền mà các bị cáo tự nguyện nộp khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng trong vụ án này, tòa không buộc các bị cáo phải chịu trách nhiệm dân sự.
Song các bị cáo tự nhìn nhận sai phạm, tự nguyện nộp tiền.
Hội đồng xét xử sẽ ghi nhận tình nguyện và xem xét giảm nhẹ khi lượng hình.
Do đó, những số tiền này sẽ được chuyển cho SCB, khấu trừ nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Với số tiền cổ phiếu, đồ vật đã kê biên phong tỏa thì tiếp tục thực hiện để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Lan.
Theo hội đồng xét xử, trong quá trình SCB thu hồi nợ, khi đã giải quyết xong các khoản nợ.
Phần còn lại, SCB phải phối hợp với cơ quan điều tra xác định tài sản nào của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để tiếp tục đảm bảo nghĩa vụ thi hành án cho bị cáo.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.